các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội, CDC Hà Nội, từ ngày 8 tháng 11 đến 13 tháng 11, số ca bệnh ghi nhận hàng ngày trên địa bàn thành phố đều dao động ở mức trên 100 ca bệnh.
Ngày 13 tháng 11, thành phố ghi nhận 146 ca bệnh, trong đó có 27 ca mắc trong cộng đồng.
Trước việc những ca F0 trên địa bàn đang có xu hướng tăng nhanh trong những ngày qua, trao đổi với phóng viên Lao động, ông Trương Quang Việt, Phó Giám đốc phụ trách CDC Hà Nội cho biết.
Hiện nay đơn vị vẫn đang triển khai theo các kế hoạch của thành phố Hà Nội về phòng chống dịch bệnh.
Ông Việt cho biết, việc đánh giá cấp độ dịch đến từng xã phường, quận huyện được thực hiện theo tuần căn cứ theo quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Việc ứng phó cụ thể với từng địa bàn, địa phương tùy theo cấp độ dịch.
Những ngày qua, cán bộ nhân viên của CDC Hà Nội và các quận huyện cũng làm việc liên tục để đáp ứng được việc xét nghiệm cũng như phục vụ cho công tác điều trị.
Đặc biệt tại một số địa bàn có nhiều chùm ca bệnh.
Anh em nhân viên y tế cũng có vất vả hơn, nhìn chung việc ứng phó với dịch bệnh vẫn đang được thực hiện tốt, dịch bệnh vẫn trong tầm kiểm soát, ông Việt nói.
Phó Giám đốc phụ trách CDC Hà Nội cho biết, thành phố tiếp tục bám sát theo chỉ đạo chung của chính phủ để triển khai chủ động, quyết liệt.
Tương ứng với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Hà Nội sẽ không giãn cách, phong tỏa diện rộng như trước đây.
Mà xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu khoanh vùng đến đấy.
Trong khi đó, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà thông tin.
Thành phố sẽ tiếp tục điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch cũng như các biện pháp cách ly.
Để đảm bảo vừa thực hiện đúng các quy định tại Nghị quyết 128 NQCP, vừa phù hợp với thực tiễn địa phương.
Theo đó, các quận huyện thị xã cần chủ động xây dựng kịch bản, tổ chức diễn tập, nâng cao năng lực điều tra dịch tễ.
Sẵn sàng ứng phó với các tình huống diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn, không để bị động.
Cùng với đó tiếp tục tăng cường năng lực y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị ở cấp cơ sở.
Để phân loại điều trị, nâng cao năng lực của hệ thống y tế cơ sở như nhân lực, thuốc, tập huấn công tác hồi sức cấp cứu phù hợp, kịp thời, hiệu quả.
Sở Y tế đang theo dõi sát diễn biến của dịch bệnh trên địa bàn, đặc biệt là tốc độ các ca nhiễm trong cộng đồng.
Năng lực xét nghiệm chẩn đoán SARS cov hai, năng lực điều trị của hệ thống y tế cơ sở theo các cấp độ dịch.
Sở Y tế cũng sẽ trình thành phố phương án ứng phó cụ thể phù hợp với tình hình mới, bà Hà thông tin.
Hiện nay, Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các bệnh viện trong và ngoài công lập xây dựng kế hoạch, lên phương án nâng cao năng lực điều trị.
Xét nghiệm chẩn đoán SARS-CoV-2, sẵn sàng đáp ứng theo cấp độ dịch.
Trả lời cho câu hỏi bao giờ Việt Nam có thể kiểm soát được dịch COVID-19.
Các chuyên gia dự báo, năm 2022 hoặc năm kế tiếp, COVID-19 tại Việt Nam có thể trở thành bệnh đặc hữu như cúm mùa khi tỷ lệ tiêm chủng bao phủ rộng.
Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Tương lai của đại dịch rất khó dự đoán chính xác do nhiều ẩn số.
Diễn biến dịch trên thế giới đang phức tạp, có người tiêm đủ hai mũi vẫn trở nặng nên càng khó dự đoán chính xác dịch bao giờ kết thúc.
Đại dịch như con tằm có thể rộ lên rồi biến mất không biết trước.
Quy luật của virus này lại khá đặc biệt.
Phó giáo sư Nga nói, ông lấy ví dụ virus cúm chủ yếu xuất hiện ở xứ lạnh vào mùa đông và hiếm thấy ở mùa hè.
Song COVID-19 vẫn bùng phát mạnh ở các nước châu Phi hay như thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam, nơi thời tiết nắng nóng.
Ngoài ra, virus ngày càng đột biến thành những chủng mới và lây lan mạnh.
Đợt dịch sau luôn phức tạp hơn đợt dịch trước.
Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO khu vực Tây Thái Bình Dương, tiến sĩ Takeshi Kasai hôm 25 tháng 8.
Cũng đưa ra hai kịch bản COVID-19 trong tương lai.
Sống chung với virus hoặc viễn cảnh ai cũng muốn tránh.
Theo đó, kịch bản thứ hai là khi biến thể nguy hiểm hơn phát triển, lây lan nhanh hoặc gây triệu chứng nặng, làm giảm hiệu quả vaccine.
Tuy nhiên, theo ông Nga, tại Việt Nam, với tiến độ phủ vaccine như hiện nay, đại dịch có thể kết thúc năm 2022 hoặc năm kế tiếp.
Nhưng virus sẽ không hoàn toàn bị xóa sổ mà trở thành mầm bệnh đặc hữu như cúm mùa.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm.
Cũng dự báo COVID-19 có thể sớm trở thành bệnh thông thường tại Việt Nam.
Muộn nhất có thể hết quý 2 năm 2022, nhờ vào việc đa số người dân đều tiêm vaccine.
Khi khoảng 90% người dân trở lên tiêm đủ vaccine thì bệnh sẽ tương đối ổn.
Thậm chí còn ổn hơn bệnh cúm vì hiệu quả của vaccine cúm chỉ 50 70.
Trong khi hiệu lực vaccine covid mười chín đến 80-90%, tỷ lệ bao phủ cao.
Phó giáo sư Dũng phân tích. Theo ông Dũng, nhiều người không tiêm phòng cúm.
Vì còn coi thường bệnh này.
Trong khi đó, COVID-19 là bệnh mới, mọi người đều rất chú trọng việc chủng ngừa.
Cúm là bệnh lưu hành rất lâu, từ nhỏ đến lớn mọi người mắc nhiều lần.
Nên ít nguy cơ trở nặng thấp hơn.
Về lâu dài, khi COVID-19 trở thành bệnh đặc hữu như cúm.
Nguy cơ tử vong có thể sẽ thấp hơn cả cúm nếu mọi người tiêm chủng đầy đủ, ông Dũng nói.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi Đồng 1 cũng cho rằng.
Khi phủ vaccine trên 90.
Thì COVID-19 sẽ trở thành bệnh thông thường.
Khi đó người có triệu chứng cần cho dùng thuốc kháng virus sớm.
Ai trở nặng thì tập trung điều trị.
Lẽ đương nhiên sẽ là xuất hiện một số ca nặng chứ không thể không có.
Chỉ cần dồn sức vào cứu chữa, bác sĩ Khanh nói.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long khi trả lời chất vấn của đại biểu tại kỳ họp thứ hai.
Quốc hội khóa 15 mới đây, cho rằng không chỉ Việt Nam mà cả thế giới.
Vấn đề dự báo covid rất khó khăn.
Hầu hết các nước chưa có dự báo mang tính dài hạn.
Đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng chỉ cảnh báo.
Covid-19 không thể kết thúc năm 2022.
Mà hy vọng đến năm 2023 sẽ trở thành bệnh tương tự như cúm mùa.
Một số nước đưa ra dự báo ngắn gọn bởi đại dịch lần này.
Liên tục xuất hiện những biến chủng mới nguy hiểm.
Ông Long nói, các chuyên gia lo ngại từ nay đến cuối năm.
Vào mùa lạnh, dịp Tết diễn ra nhiều hoạt động đông người.
Trong khi một số người có tâm lý chủ quan gây nguy cơ tăng ca covid mười chín.
Nguy cơ này cũng được Bộ trưởng Y tế từng đề cập đến.
Trong phiên trả lời chất vấn của Quốc hội khóa 15.
Trong bối cảnh cả nước chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Dịch bệnh có dấu hiệu tăng trở lại ở một số địa phương.
Theo Phó giáo sư Nga, thời tiết lạnh, ít ánh nắng mặt trời.
Là điều kiện để virus tồn tại lâu hơn, dễ lây lan và phát tán mạnh.
Bên cạnh đó, nhiều người nhầm lẫn triệu chứng COVID-19.
Với các bệnh mùa đông khác như cúm dẫn đến chủ quan ngại đi khám.
Giáp Tết là thời gian diễn ra nhiều sự kiện đông người như.
Cưới hỏi dẫn đến nguy cơ bùng phát đợt dịch mới cao hơn.
Nếu không phòng ngừa chặt chẽ.
Cách thức lây truyền của virus là thông qua giọt bắn.
Qua bề mặt chứa virus, qua không khí.
Việc tiếp xúc lâu thì mật độ đông người trong môi trường khép kín.
Chật hẹp là những yếu tố nguy cơ cao.
Trong khi thời tiết lạnh, mọi người ở trong nhà nhiều hơn.
Tiếp xúc gần đóng cửa kín, thông khí kém hơn.
Nguy cơ lây nhiễm sẽ cao.
Kịch bản tốt nhất cho Tết 2022 là duy trì được tình trạng.
Kiểm soát dịch bệnh như hiện nay.
Theo các chuyên gia, Phó giáo sư Nguyễn Việt Hùng.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Việc mở cửa sống chung với dịch bệnh đồng nghĩa chấp nhận.
Covid 19 luôn tồn tại và có thể bùng phát ở một số khu vực.
Vào những thời điểm nhất định, nhưng không làm tăng quá mức.
Số lượng bệnh nhân nặng phải nhập viện và giảm tỷ lệ tử vong.
Khi đó hầu hết người trên 18 tuổi và một số trẻ em trên 12 tuổi.
Đã được tiêm đủ liều vaccine.
Dịch có thể xảy ra ở tất cả các tỉnh thành nhưng vẫn trong.
Đa số tỉnh thành dịch ở cấp độ 1 2 nên người dân.
Vẫn có thể đi lại như hiện nay.
Phó giáo sư Hùng nói. Theo Phó giáo sư Dũng.
Để đối phó với covid mười chín, càng áp dụng nhiều biện pháp càng tốt.
Chẳng hạn vừa tiêm chủng, vừa thực hiện nguyên tắc 5K.
Làm việc tại nhà, cấm tụ họp nơi đông người.
Tuy nhiên, nếu áp dụng quá nhiều biện pháp thì xã hội sẽ bị đông cứng.
Các chuỗi cung ứng, chuỗi sinh hoạt xã hội bị đứt gãy.
Khi nới lỏng giãn cách thì tỷ lệ mắc bệnh sẽ tăng.
Nếu siết trở lại, các ca nhiễm sẽ giảm nhưng ảnh hưởng xã hội sâu sắc.
Do đó tôi ủng hộ việc tiêm vaccine và thực hiện 5K.
Còn những biện pháp khác tác động làm gián đoạn xã hội như đóng cửa nơi làm việc.
Đóng cửa trường học, cách ly F thì không nên.
Ông Dũng nói. Bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam cảnh báo.
Các địa phương luôn cảnh giác, nếu địa phương buông lỏng giám sát quản lý.
Tiêm chậm và người dân không tuân thủ quy tắc chống dịch thì nguy cơ bùng dịch rất cao.
Ông Hùng nói, địa phương cần quản lý chặt chẽ người từ vùng dịch về, cách ly phù hợp.
Tổ chức xét nghiệm tất cả các trường hợp ho sốt để đánh giá nguy cơ.
Từ đó truy vết và phong tỏa hẹp nhất có thể, theo phương châm nguy cơ đến đâu phong tỏa đến đó.
Chiến lược xét nghiệm cộng đồng cần thực hiện có chọn lọc.
Không nên đại trà khi dịch đã ăn sâu, gây tốn kém nguồn lực.
Phó giáo sư Nga nhấn mạnh đến vai trò của việc nâng cao tuyến cơ sở.
Chiến lược giãn cách khoanh vùng, cách ly phù hợp, không tập trung cách ly f.
Có giải pháp cách ly F1 và điều trị F không triệu chứng ở nhà.
Giảm bớt căng thẳng áp lực cho y tế và cả người bệnh.
Việc đổ dồn hết bệnh nhân vào bệnh viện vừa làm mất cơ hội điều trị bệnh khác.
Như đột quỵ, sốt xuất huyết. Bệnh nhân sợ lây bệnh nên không đi viện.
Hoặc có thể vô tình lây nhiễm dẫn đến bùng phát dịch, ông Nga nói.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân nâng cao ý thức và tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Trong trạng thái bình thường mới, mọi người có thể đi lại sinh hoạt nhưng phải đảm bảo nguyên tắc 5K.
Các cơ quan tổ chức, nhà máy xí nghiệp triển khai phương án phòng chống dịch.
Nhằm đảm bảo sản xuất, làm việc an toàn, không để dịch bùng phát.
Những người vì lý do sức khỏe chưa được tiêm vaccine hoặc những người tuổi cao có bệnh nền.
Nên hạn chế đi lại, hạn chế tiếp xúc, đặc biệt là những nơi đông người.
Thưa quý vị khán giả, diễn biến dịch tại các điểm nóng trên cả nước đang trở nên vô cùng phức tạp.
và có nguy cơ bùng phát trở lại.
Hơn lúc nào hết, người dân tuyệt đối không nên chủ quan mà thay vào đó hãy bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Bằng việc nghiêm túc thực hiện 5K của chính phủ và thường xuyên cập nhật tin tức vào lúc 5 giờ 30 sáng.
vào 17h 30 hàng ngày trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.